Trong sáng ngày hôm nay, ngày 14 tháng 10, Ban chỉ huy tiền phương đã triển khai 3 phương án tìm kiếm cứu nạn cứu hộ để tiếp cận hiện trường vụ sạt lở.
Và tính đến thời điểm này đã có 30 người mất tích, gồm công nhân thi công thủy điện và đoàn công tác tham gia cứu hộ cứu nạn tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bên cạnh đó có 3 công nhân được xác nhận là đã tử vong.
Phóng viên Thùy Linh của truyền hình Công an Nhân dân đang có mặt tại Ban Chỉ huy Tiền Phương để thông tin chi tiết về vụ việc.
Xin mời chị Thùy Linh ạ.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại trụ sở Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và trong sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã triển khai 3 phương án tìm kiếm, tiếp cận 3 mục tiêu là thủy điện Rào Trăng 3, Rào Trăng 4 và nhà máy thủy điện Alin B2 để tìm kiếm những người đang mất tích.
Theo đó, phương án thứ nhất tiếp tục khơi thông tuyến đường 71, kết hợp xe đặc chủng đưa đội cứu hộ tiếp cận.
Theo hướng đường bộ đến thủy điện Rào Trăng Ba. Phương án thứ hai, tổ chức lực lượng tiếp cận theo đường thủy từ hồ thủy điện Hương Điền đến hiện trường.
Phương án thứ ba là sử dụng trực thăng trực tiếp tiếp cận hiện trường.
Sáng nay, máy bay trực thăng của quân đội chở theo nhiều cán bộ chiến sĩ cứu hộ cứu nạn cùng nhiều hàng tiếp tế đã bắt đầu xuất phát đến các địa điểm cần ứng cứu khẩn cấp nêu trên.
Tại thủy điện Rào Trăng 4, hiện có 40 công nhân, cán bộ kỹ thuật từ thủy điện Rào Trăng 3.
Hiện thời tiết tại khu vực không mưa, trời quang, thuận tiện cho việc triển khai máy bay.
Trước đó trong tối qua, lực lượng chức năng đã tiếp cận với khu vực nhà máy thủy điện Rào Trăng 4.
Đã có 5 công nhân trú tại đây được chuyển cấp cứu tại bệnh viện Bình Điền, thị xã Hương Trà do bị thương khi di chuyển lánh nạn.
Lực lượng tham gia cứu hộ cứu nạn gồm 1.000 người đang tập trung quyết liệt đẩy nhanh tiến độ bằng mọi biện pháp để thông đường đưa người vào hiện trường.
Triển khai các biện pháp tìm kiếm những nạn nhân bị mất tích.
Bão số 7 sau khi đi qua đảo Bạch Long Vĩ đã bắt đầu suy yếu ngay trên vùng biển các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
Hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,6 độ Vĩ Bắc, 107,1 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 70 km trên giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 150 km tính.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
Đến 22 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,7 độ Vĩ Bắc, 104,5 độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 8.
Vùng nguy hiểm do bão trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Vịnh Bắc Bộ từ vĩ tuyến 17,5 đến vĩ tuyến 20,0 độ vĩ Bắc, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh.
Do ảnh hưởng của bão số 7 kết hợp với không khí lạnh nên từ nay đến ngày 16 tháng 10, ở khu vực đồng bằng và ven biển Bắc Bộ, Hòa Bình, Nam Sơn La, Phú Thọ, Yên Bái, Thanh Hóa, Nghệ An có mưa to đến rất to.
Và trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 7, sáng ngày hôm nay Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức.
Cuộc họp ứng phó khẩn cấp với cơn bão số 7, ghi nhanh ngay sau đây tại Hà Nội.
Tại cuộc họp, ông Mai Văn Khiêm, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, bão số 7 có hoàn lưu rộng, có tương tác với bộ phận không khí lạnh phía Bắc, nên diễn biến về cường độ và quỹ đạo bão số 7 sẽ còn phức tạp.
Tác động nguy hiểm nhất đối với đất liền là khả năng bão gây mưa lớn cho khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ. Trọng tâm mưa nằm ở các tỉnh đồng bằng và ven biển Bắc Bộ, tỉnh Hòa Bình.
Phía Nam tỉnh Sơn La, Phú Thọ, Yên Bái, Thanh Hóa và Nghệ An.

Trong những ngày cuối tuần tới, khu vực Nam Trung Bộ sẽ có mưa rất to và kéo dài tới ngày 20 tháng 10.
Bão số 7, 7 tỉnh gồm Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An. Sáng nay ngày 14 tháng 10 đã tổ chức cấm biển sơ tán hơn 150.000 dân trước khi bão đổ bộ.
Trong đó Thanh Hóa là 46.760 người nằm trong phạm vi cách bờ biển.
Nghệ An 102 112 người, Nam Định 1 100 người, Thái Bình 3 mười chín người, Ninh Bình 412 người.
Riêng thành phố Hải Phòng đã di rời 90 người ở khu vực nguy hiểm đảo Cát Hải đến nơi an toàn.
Theo báo cáo của Bộ đội Biên phòng, tính đến 6 giờ sáng nay đã thông báo kiểm đếm hướng dẫn cho 31.096 tàu, 115.607 người biết để di chuyển thoát khỏi vùng nguy hiểm.
Hiện chỉ còn 330 tàu trên 700 người chủ yếu hoạt động ven bờ Quảng Ninh.
Sáng nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh sẽ ra biển kiên quyết yêu cầu các tàu này di chuyển về bờ để đảm bảo an toàn.
Trong lúc này, theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai công bố sáng nay.
Tính đến 23 h ngày 13 tháng 10, có 48 người chết và mất tích do mưa lũ tại miền Trung.
Và con số này chưa tính số người đang mất tích trong các vụ sạt lở xảy ra tại Thừa Thiên Huế.